các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sống. Thưa quý vị, đến với một thông tin liên quan đến việc xét nghiệm SARS-CoV-2.
Mới đây, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, Sở Y tế thành phố vừa có văn bản hướng dẫn.
Không xét nghiệm định kỳ, quy mô toàn dân trên địa bàn phường, xã, thị trấn hoặc cả quận, huyện.
Cụ thể ra sao? Xin mời quý vị đến với phần thông tin chi tiết. Mới đây, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, Sở Y tế thành phố vừa có văn bản hướng dẫn không xét nghiệm định kỳ quy mô toàn dân trên địa bàn phường, xã, thị trấn hoặc cả quận huyện. Theo đó, các địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10% đối tượng nguy cơ, cấp độ 2 xét nghiệm 20% đối tượng.
Cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30 đối tượng.
Sở Y tế tp hcm cho biết, việc hướng dẫn tạm thời xét nghiệm covid mười chín mới này nhằm kiểm soát dịch hiệu quả.
Phù hợp với yêu cầu giai đoạn hiện nay, theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt của chính phủ.
Tạo điều kiện phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Cụ thể, Sở Y tế tp hcm yêu cầu ngành y tế 22 địa phương không xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong 6 tháng.
Địa phương chỉ xét nghiệm người có ít nhất một trong các yếu tố sau.
Có triệu chứng nghi ngờ, cần điều tra dịch tễ, người đến từ địa bàn có dịch cấp độ bốn.
Người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các địa phương xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ, ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Cụ thể, các khu vực nguy cơ như chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ là tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ, người lái xe máy chở khách, xe ôm, người giao hàng shipper.
Tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp 10, tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn.
Cụ thể, địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10% đối tượng, địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20% đối tượng, địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30% đối tượng.

Sắp tới, thành phố sẽ tăng cường xét nghiệm, có thể với tỷ lệ 4 người trên 1.000 mẫu, tập trung người ở cơ sở y tế, ổ dịch, nơi tập trung đông người và người về từ vùng dịch.
Mới đây, Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi cho biết mỗi tuần các phường xã thị trấn phải đánh giá cấp độ dịch, từ đó đánh giá dịch của từng quận và cả thành phố.
Xét nghiệm 4 người trên 1.000 dân. Bên cạnh nghị quyết 128, thành phố sẽ đánh giá tình hình dịch theo tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới theo hai nhóm.
Thứ nhất về số ca chuyển nặng, ca tử vong, số ca mắc trên 100.000 dân, tỷ lệ dương tính sau xét nghiệm.
Thứ hai là năng lực đáp ứng của hệ thống y tế theo hướng dẫn của Bộ Y tế và tham khảo thêm các tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới.
Sau đó thành phố sẽ cảnh báo các địa bàn có số ca nhiễm tăng lên.
Theo Chủ tịch UBND tp, dịch bệnh ở một số địa bàn đã có xu hướng tăng.
Tuần này thành phố sẽ tiến hành xét nghiệm theo quy mô mẫu, ví dụ phải xét nghiệm 4 người trên 1.000 dân.
Đồng thời, xét nghiệm đúng đối tượng như người tại các cơ sở y tế, các ổ dịch, nơi tập trung đông người, người về từ vùng dịch.
Về chỉ tiêu xét nghiệm 4 người trên 1 dân, ông Mãi cho rằng dựa theo dân số khoảng 10 triệu dân thì mỗi ngày thành phố phải xét nghiệm ít nhất.
Mẫu. Việc xét nghiệm diễn ra thường xuyên, qua đó thành phố sẽ đánh giá chính xác hơn về sự tăng giảm của dịch bệnh và có những cảnh báo sát thực tiễn hơn.
Đồng thời, thành phố sẽ đưa ra hai giai đoạn xử lý là trước F và sau F.
Cụ thể, đưa ra các biện pháp ngăn chặn sự lây nhiễm, tăng cường kiểm tra, nhắc nhở, xử lý việc thực hiện 5K, mở cửa các hoạt động phải đảm bảo hạn chế tiếp xúc.
Sau khi phát hiện f, thành phố sẽ củng cố các đội phản ứng nhanh ở từng địa bàn.
Về việc cấp thuốc điều trị f tại nhà, thành phố sẽ tiến hành càng sớm càng tốt để ngăn chuyện nặng và củng cố lại trạm y tế lưu động, hệ thống y tế cơ sở.
Những nơi phát sinh điểm nóng, thành phố sẽ điều đội phản ứng nhanh về.
Người đứng đầu Ủy ban nhân dân tp hcm cũng cho biết, thành phố đang cân nhắc tới ngày 15 tháng 11 có một vài điều chỉnh trên tinh thần gần hơn với nghị quyết 128.
Cụ thể, tùy theo hoạt động, với cấp độ 1 có thể hoạt động 100%, cấp độ 2 hoạt động 75%, cấp độ 3 hoạt động 50% và cấp độ 4 còn.
25 hoặc phải tạm ngưng.
Tính đến thời điểm hiện tại, tp hcm đang ở cấp độ dịch là cấp hai.
Tại cấp quận huyện, thành phố có 13 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 là vùng xanh, 7 trên 22 địa phương đạt cấp độ 2 và có hai địa phương đạt cấp độ 3.
Cụ thể, 7 địa phương đạt cấp độ 2 gồm quận 3, quận 10, 12, Bình Tân, Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, Hóc Môn.
Hai địa phương đạt cấp 3 là huyện Nhà Bè và Cần Giờ.
Theo đánh giá của Sở Y tế thành phố, có 3 quận tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 10.
Cấp 1 lên cấp 2, huyện Cần Giờ cấp 1 lên cấp 3, huyện Nhà Bè cấp 2 lên cấp 3.
Đồng thời có hai quận giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận 11 và Phú Nhuận, cấp 2 xuống cấp 1.
Đối với 3.112 phường, xã, thị trấn, toàn thành phố Hồ Chí Minh có 197 địa phương đạt cấp 1, 102 địa phương đạt cấp 2, 12 địa phương đạt cấp 3.
Riêng xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè là địa phương duy nhất có dịch ở cấp độ 4 là vùng đỏ.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh mỗi ngày.
Lại có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Các địa phương nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng nên thực hiện các biện pháp phòng dịch với phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt của chính phủ.
Trước đó, Chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Với mục tiêu bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc, ca bệnh chuyển nặng, tử vong do covid mười chín.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội, thực hiện mục tiêu kép đưa cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới sớm nhất có thể.
Phần đấu trong năm 2021, các giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 phải được thực hiện dứt khoát, kịp thời, quyết liệt.
Đảm bảo hài hòa giữa các giải pháp chuyên môn y tế với các giải pháp hành chính kinh tế xã hội.
Các giải pháp y tế phải đồng bộ giữa cách ly với xét nghiệm, điều trị, vaccine.
Theo phương châm, cách ly xét nghiệm là then chốt, vaccine, thuốc điều trị là điều kiện tiên quyết, đồng thời theo quy định cũng nêu rõ các tiêu chí đánh giá.
Xác định cấp độ dịch, đồng thời nêu cụ thể các biện pháp áp dụng theo bốn cấp độ dịch đối với một số hoạt động của tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp.
Theo đó, ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên số thời gian, độ bao phủ vaccine.
Lưu ý nhóm tuổi có nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi thứ nhất, tỷ lệ tiêm đủ liều, khả năng thu dung, điều trị của các tuyến, lưu ý xác định rõ khả năng thu dung, điều trị hiện có và kế hoạch bổ sung.
Về xác định cấp độ dịch, Bộ Y tế hướng dẫn các tiêu chí, phương pháp đánh giá và xác định cấp độ dịch, căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Y tế và tình hình dịch trên địa bàn.
Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương quyết định chuyển đổi cấp độ dịch. Trong trường hợp nâng cấp độ dịch thì phải thông báo trước tối thiểu 48 giờ cho người dân, tổ chức, doanh nghiệp được biết, có sự chuẩn bị trước khi áp dụng.
Quy định này được áp dụng thống nhất trong toàn quốc, căn cứ vào các hướng dẫn của Bộ Y tế và các bộ ngành, Ubnd các tỉnh, thành phố quyết định các biện pháp hành chính phù hợp.
Bao gồm các quy định, hướng dẫn cụ thể về công suất, số lượng người tham gia các hoạt động sản xuất, kinh doanh dịch vụ, văn hóa, văn nghệ, sự kiện tập trung đông người.
Và có thể linh hoạt áp dụng các biện pháp bổ sung cụ thể nhưng không gây trái với quy định của trung ương, không gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất kinh doanh và đi lại, sinh hoạt của nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay không chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương khác đang có sự thay đổi cấp độ dịch, thậm chí theo từng ngày.
Vì thế, các tỉnh thành cần có những giải pháp thích hợp để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Những thông tin về tình hình dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị.
Và tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin chào và gặp lại quý vị.